Tình của người dân Thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời, có 241.447 người không đủ điều kiện hỗ trợ khi các địa phương rà soát chi hỗ trợ. Trong đó, do trùng là 105.661 người, không thuộc đối tượng là 80.778 người, đã nhận ở địa phương khác là 14.302 người. Các trường hợp còn lại không đủ điều kiện nhận hỗ trợ là do người được lập danh sách không thực tế cư trú tại thời điểm lập danh sách, đã xuất cảnh, bán nhà đi nơi khác sinh sống.
Như thế đến nay còn khoảng 1,48 triệu người chưa nhận gói hỗ trợ đợt 3, nguyên nhân chủ yếu là thiếu kinh phí.
Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp hcm cũng đánh giá khó khăn trong việc chi hỗ trợ COVID-19 đợt 3.
Cụ thể, do các gói hỗ trợ liên tục ra đời dẫn đến địa phương gặp rất nhiều khó khăn để xử lý các tình huống phát sinh.
Trong khi thời gian giải quyết yêu cầu rất nhanh, rất cấp bách.
Ngoài ra, lực lượng ở cơ sở mỏng, trong khi khối lượng công việc phát sinh cùng lúc quá lớn lại bị chi phối bởi tình hình dịch bệnh.
Nên nhiều lúc không thể trực tiếp tiếp cận được người có nhu cầu hỗ trợ thực tế, từ đó phát sinh thiếu sót.
Ghi nhận thông tin chưa đầy đủ, quá trình rà soát xét duyệt chưa trọn vẹn.
Trước tình hình ca nhiễm COVID-19 có xu hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Các bệnh viện, nhân viên y tế tại Thành phố Hồ Chí Minh đã được huy động.
Để lên phương án tiếp nhận cũng như là điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bác sĩ Phạm Thanh Việt, trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19, hiện chỉ còn Bệnh viện Chợ Rẫy phụ trách về nhân lực chuyên môn.
Nhân lực trung ương các tỉnh cũng như tại tp hcm đã rút về hết.
Khi dịch bệnh tạm ổn, bệnh viện chỉ còn 150 bệnh nhân và nhân lực đủ phục vụ 150 bệnh nhân.
Nhưng nay đã quá tải, bệnh nhân đã lên 170 người.
Bệnh nhân thở oxy qua mặt nạ trở lên.
Chiếm tỷ lệ gần 60%, cao hơn thời điểm trước 30%.
Hiện không còn giường để nhận bệnh nhân.
Nên mỗi ngày phải nhờ tổ điều phối của Sở Y tế điều động bệnh nhân qua các bệnh viện khác từ 5 đến 7 ca.
Dù rất khó nhưng nhân lực cũng không đủ để đảm đương, bác sĩ Việt nói.
Về giải pháp, theo bác sĩ Việt, Bệnh viện Hồi sức COVID-19 đang làm văn bản.
Trình Sở Y tế cho bệnh viện mở thêm giường hồi sức.
Nhưng với điều kiện Sở Y tế phải bổ sung nhân lực.
Muốn mở thêm bao nhiêu giường thì cử thêm bấy nhiêu nhân lực.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Vĩnh Hưng, giám đốc Bệnh viện Bình Dân.
Kiêm giám đốc Bệnh viện Giã chiến số 8 cho hay.
3 tuần trước, bệnh viện chỉ còn 42 ca, nhưng đến nay lên 200 ca, trong đó có 6 ca nặng.
Bệnh viện đã chuẩn bị cơ số máy thở, hàng trăm đầu thở oxy và 18 giường hồi sức.
Xu hướng bệnh nhân tăng lên, nhưng chỉ hiện còn Bệnh viện Bình Dân phụ trách bệnh viện dã chiến số.
Tổng cộng 130 người, kể cả bộ đội.
Đồng thời, Bệnh viện Bình Dân còn chi viện cho Bệnh viện Giã chiến 3 tầng số 16.
Quận 12, trạm y tế lưu động, khám chữa bệnh tại bệnh viện Bình Dân.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Lê Đình Thanh, Giám đốc Bệnh viện Thống nhất.
Kiêm phụ trách Bệnh viện Giã chiến đa tầng Tân Bình 1.000 giường.
Có thời điểm, Bệnh viện Dã chiến đa tầng Tân Bình, số ca bệnh xuống thấp còn khoảng hơn 400 ca.
Rất đáng mừng. Nhưng nay số ca bệnh tăng lên song vẫn được kiểm soát.
Người dân được trang bị kiến thức tốt hơn, tự giác hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Đình Thanh cho rằng điều quan trọng bây giờ là chăm sóc F0 nhẹ.
Để không chuyển nặng, hạn chế cả tử vong.
Tại cuộc họp báo về tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Bác sĩ Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Thông tin việc F có chiều hướng gia tăng nhẹ dù đã có nhiều biện pháp.
Nhưng cũng được lường trước khi mở cửa sản xuất kinh doanh và bình thường.
Đối với các hoạt động của tp hcm.
Khi số F gia tăng nhẹ thì kéo theo gia tăng tử vong.
Mà chủ yếu người trên 65 tuổi và chưa tiêm ngừa.
Trong 6 chiến lược chống dịch mới của tp hcm, chiến lược điều trị F được triển khai theo hướng.
Các F0 không triệu chứng và có triệu chứng nhẹ được chăm sóc quản lý tại nhà.
Sở Y tế tăng cường bác sĩ cho các quận huyện có F tăng, phát gói thuốc cho F.
Đặc biệt là thuốc Molnupiravir kháng virus.
Các bệnh viện tầng 2, tầng 3 sẽ tập trung chăm sóc người bệnh có triệu chứng trung bình trở lên.
Và những người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Về công tác thu dung điều trị f tại các bệnh viện.
Tất cả cơ sở điều trị luôn sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín.
Trước tình hình F gia tăng, đầu tuần qua, Sở Y tế tp hcm đã mời họp khẩn giám đốc 16 đơn vị trực thuộc.
Họp triển khai công tác thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Dã chiến 3 tầng số 16.
Thưa quý vị, điểm nóng COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục có những diễn biến mới.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có nhiều diễn biến.
Phức tạp, thành phố dự kiến sẽ cho học sinh đi học trở lại vào giữa tháng 12 tới.
Vậy thành phố Hồ Chí Minh đã có những giải pháp như thế nào để đảm bảo an toàn cho học sinh?
Xin mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi chi tiết.
Trả lời thắc mắc của người dân về số ca nhiễm có dấu hiệu tăng trong những ngày gần đây.
Có phải chăng là do công tác kiểm soát dịch lỏng lẻo?
Ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp hcm cho biết.
Khi nới lỏng giãn cách và thực hiện nghị quyết số 128 của chính phủ.
Tp Hcm cũng khôi phục một số hoạt động kinh tế, song song với công tác phòng chống dịch.
Khi các hoạt động giao lưu tiếp xúc tăng đã kéo theo số ca F0 tăng.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Hữu Hưng khẳng định số ca F0 mới tăng đã nằm trong dự báo.
Và được Tp hcm kiểm soát.
Cụ thể, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó rất quan trọng là bao phủ vaccine ngừa covid mười chín.
Nhất là cho đối tượng trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Tuy nhiên, ông Hưng thừa nhận.
Việc tiêm chủng vaccine không thể bảo đảm 100% không lây nhiễm.
Liên quan đến vấn đề tiêm vaccine cho học sinh.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm Dương Chí Dũng cho biết.
Khi cho học sinh đi học lại, trẻ dưới 12 tuổi chưa được tiêm vaccine.
Cũng sẽ có phương án đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các em.
Theo ông Dương Chí Dũng, trong tháng 10 vừa qua.
Với quyết định bình thường mới và căn cứ tình hình dịch ở một số địa bàn.
Ủy ban dân tp Hcm đã cho phép Thạch An, huyện Cần Giờ thí điểm cho.
Sinh trở lại trường học.
Học sinh khối lớp 1, lớp 2, lớp 9 và lớp 12 của xã này.
Qua thời gian thực hiện học tập trực tiếp đã cho kết quả khả quan.
Lãnh đạo Sở Y tế và Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Đã tính toán các phương pháp, bộ tiêu chí bảo đảm an toàn.
Và đã được Ủy ban dân thành phố phê duyệt.
Hiện nay, Sở Y tế đã hoàn thành cẩm nang hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19.
Và đã chuyển sang Sở Giáo dục và Đào tạo để thống nhất.
Và sẽ phát hành sớm nhất để phát cho phụ huynh và học sinh.
Trả lời một số ý kiến thắc mắc về xử lý các tình huống.
Khi phát hiện có giáo viên hoặc học sinh là f.
Ông Dương Chí Dũng khẳng định, khi trường học mở cửa trở lại.
Thì việc đầu tiên phải làm là xây dựng quy trình xử lý.
Khi phát hiện f tại trường học.
Không có chuyện liên tục đóng cửa rồi lại mở cửa, sau đó lại đóng.
Chỉ mở cửa khi đã thực sự an toàn, ông Dũng nhấn mạnh.
Theo ông Dũng, mỗi trường học ở các địa phương sẽ có những đặc thù riêng.
Do đó, tùy vào tình hình thực tế mà mỗi trường học.
Phải xây dựng phương án riêng phù hợp trên các tiêu chí hướng dẫn.
Của Sở Y tế thành phố cũng như Bộ Y tế trước khi có quyết định.
Đưa học sinh trở lại trường.
Ông Dương Chí Dũng thừa nhận dịch bệnh ảnh hưởng đến tâm lý giáo viên, học sinh.
Từ đầu mùa dịch, ngành giáo dục tp hcm đã chỉ đạo các trường.
Phải quan tâm đến học sinh trong các khu phong tỏa, cách ly.
Chăm sóc sức khỏe tâm thần để tránh sang chấn tâm lý cho các em.
Ngay khi đợt dịch thứ tư xảy ra, một số học sinh có cha mẹ, người.
Nỗi đau chồng nỗi đau.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã triển khai nhiều chương trình chăm sóc.
Để các em sớm hòa nhập.
Ông cho biết dịch COVID-19 ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe người dân.
Không chỉ gây tổn thương, tử vong mà còn gây ra những sang chấn về tâm lý.
Sở Y tế đã chỉ đạo các bệnh viện xây dựng đề án chăm sóc hậu covid mười chín.
Để chăm sóc, tư vấn cho những người từng mắc COVID-19.
Thưa quý vị, thưa các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.